Đoàn liên ngành của Bộ Công an, Bộ Xây dựng kết hợp với Ủy ban Nhân dân tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu.
Vừa triển khai công tác kiểm tra liên ngành về phòng cháy chữa cháy đối với nhà trung cư.
Nhà cao tầng, siêu cao tầng và các cơ sở tập trung đông người có nguy cơ cháy nổ cao.
Trên địa bàn tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu.
Đoàn đã kiểm tra ngẫu nhiên tại hai trung cư OSC Land và trung cư Vũng Tàu Melody.
Cùng nằm trên đường Võ Thị Sáu, phường Thắng Tam, thành phố Vũng Tàu.
Kết quả tại trung cư OSC Land còn một số tồn tại.
Phương án phòng cháy chữa cháy đã được lập nhưng chưa được lực lượng phòng cháy chữa cháy phê duyệt.
Chủ đầu tư đã mua bảo hiểm phòng chống cháy nổ bắt buộc.
Tuy nhiên, việc tách riêng phần bảo hiểm cháy nổ bắt buộc với phần bảo hiểm chung.
Chưa được thực hiện bảo đảm theo quy định.
Việc bố trí đèn trong gara để xe chưa chỉ đúng hướng, đúng lối dẫn khi thoát nạn.
Khu vực trạm bơm nước chưa được ngăn cách với khu vực để xe bằng kết cấu ngăn cháy.
Tại trung cư Vũng Tàu Melody, đoàn liên ngành kiểm tra và ghi nhận, đánh giá tốt công tác phòng cháy chữa cháy.
Tại trung cư Vũng Tàu Melody, trung cư này mới đưa vào sử dụng năm 2009.